Đề xuất hỗ trợ khoảng 3.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo. Đây là mục tiêu đặt ra tại dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình quốc gia hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo, tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị giai đoạn 2021-2025. Chương trình có tổng kinh phí dự kiến khoảng 5.000 tỷ đồng. Sau hơn 3 năm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phát động phong trào quốc gia khởi nghiệp và 2 năm tổ chức triển khai luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, phong trào khởi nghiệp, đặc biệt khởi nghiệp đã diễn ra hết sức sôi động và đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ. Hiện có khoảng 3.000 startup đang hoạt động, trong đó.
chương trình có tổng kinh phí dự kiến khoảng năm tỷ đồng
Gọi vốn thành công, tìm kiếm các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo giai đoạn hai nghìn.